Thưa quý vị, từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với nhóm đối tượng gồm 7 người có quốc tịch Trung Quốc và một người có quốc tịch Việt Nam vì tội sản xuất trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ tháng 3 năm 2019 đến ngày 6 tháng 8 năm 2019, các bị can Thái Tự Lực, Tống Kiến Hoàng, Trương Cần Thư, Dương Viễn Đức, Lữ Dư Trọng, Hoàng Sơn Nguyên, Thái Tư Viện, Sàn Khuấn Sáng đã tổ chức sản xuất trái phép chất ma túy, tiền chất ma túy tại hai địa điểm là nhà xưởng thuê của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Ngân Phát thuộc phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Và nhà xưởng thuê của công ty trách nhiệm hiệu hạn Đồng An.
Nguyên thuộc thị trấn Đắc Hà, huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum.
Vào ngày 6 tháng 8 năm 2019, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an chủ trì phối hợp cùng các lực lượng chức năng bắt quả tang các đối tượng đang có hành vi sản xuất trái phép chất ma túy.
Đồng thời thu giữ toàn bộ vật chứng của vụ án gồm rất nhiều chất hóa học là tiền chất ma túy, nhiều dụng cụ thiết bị máy móc phục vụ sản xuất ma túy.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt đối tượng Thái Tự Lực và Tống Kiến Hoàng mức án tử hình, Dương Viễn Đức mức án trung thân.
Các bị cáo Trương Cần Thư và Sàn Khuân Sáng bị tuyên phạt mức án 20 năm tù giam.
Lữ Dư Trọng, Hoàng Sơn Nguyên và Thái Tư Viện đều nhận mức án 34 tháng tù giam.
Ngoài ra, hội đồng xét xử còn áp dụng hình phạt trục xuất khỏi Việt Nam đối với các bị cáo có quốc tịch Trung Quốc nhận mức án tù sau khi chấp hành xong án phạt.
Các vật chứng của vụ án sẽ bị tịch thu và tiêu hủy theo quy định.
Lực lượng công an Thanh Hóa vừa phát hiện và bắt giữ nhóm đối tượng khi đang vận chuyển một bánh heroin và 12.000 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Đỗ Minh Tú, chú tại huyện Triệu Sơn, Vi Văn Thông, Lương Ngọc Thành và Ngân Thị Nhau đều trú tại huyện Mường Lát.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ một bánh heroin, 10 túi ni lông.
mỗi túi có một hai trăm linh viên ma túy
200 viên ma túy tổng hợp hồng phiến và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy nói trên từ Lào về Việt Nam.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và bàn giao Lê Thị Xuân Tâm, đối tượng trốn thi hành án từ Yên Bái vào Đắk Lắk cho công an tỉnh Yên Bái xử lý theo thẩm quyền.
Theo hồ sơ vụ án vào tháng 4 năm 2020.
Tâm bị Tòa án Nhân dân huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái tuyên phạt 6 tháng tù giam về tội đánh bạc.
Ngày 14 tháng 7 năm 2021, Tâm được Tòa án Nhân dân huyện Trấn Yên ra quyết định hoãn thi hành án đến tháng 7 năm 2022 vì đang nuôi con nhỏ.
Tuy nhiên, đến ngày 30 tháng 12 năm 2021, Tâm đã tự ý rời khỏi nơi cư trú.
Do đó, Tòa án Nhân dân huyện Trấn Yên đã thay đổi quyết định thi hành án phạt tù đối với Tâm.
Ngày 18 tháng 2 năm 2022, Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã Tâm trên toàn.
Theo lời khai của Tâm, vào cuối năm 2021, do bị chồng đánh đập nên Tâm cùng hai người con đã rời khỏi tỉnh Yên Bái để vào xã Quảng Tiến, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk ở với gia đình người thân.
Trong thời gian ở Đắk Lắc, Tâm có nhận được điện thoại của cán bộ công an huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái yêu cầu để thi hành án.
Tuy nhiên, Tâm lấy lý do có con nhỏ nên chưa về được.
Trong một thời gian ngắn, nhiều bộ nắp ga hay.
Tấm lưới chắn rác liên tục bị mất trộm. Vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Nam Định đã bắt giữ nhiều nhóm đối tượng có liên quan để làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Và phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.

các vị trí bị mất nắp cống thanh chắn rác bằng gang đều thuộc khu đô thị mỹ trung phường lộc hạ thành phố nam định

Công an, ba đối tượng khai nhận hành vi trộm cắp của mình.
Tài sản trộm cắp được, ba đối tượng đều đem tiêu thụ tại cửa hàng thu mua phế liệu của Trần Trung Dũng tại xã Mỹ Trung, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Tổng số tiền bán được, các đối tượng dùng mua ma túy và tiêu xài cá nhân.
Qua đấu tranh khai thác, Công an thành phố Nam Định xác định ba đối tượng đã thực hiện được 7 vụ trộm cắp nắp cống, tấm lưới chắn rác bằng gang tại nhiều địa điểm khác nhau tại Nam Định. Chúng tôi cũng khuyến cáo, thứ nhất là lực lượng công an sẽ phối hợp với chính quyền địa phương.
Con bạc. Qua công tác trinh sát, được biết từ đầu tháng 4 năm 2022, quán cà phê này được Đức Tâm và Trương Tâm cấu kết lựa chọn để làm nơi công khai tổ chức cá độ bóng đá qua mạng.
Tại hiện trường, công an quận thu giữ 100 tờ tịch ghi tỷ lệ cá cược, hơn 93 triệu đồng tiền mặt và laptop, TV cùng nhiều vật dụng phục vụ cho việc cá độ bóng đá.
Qua kiểm tra sơ bộ trên máy tính của hai đối tượng thể hiện số tiền ghi cá độ lên.

Đội cảnh sát hình sự công an quận đã tiến hành lập biên bản và củng cố hồ sơ tài liệu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vốn là loài hoa không quá đặc biệt, thường nở rộ vào cuối và đầu năm, được nhiều người tìm mua vào dịp Tết.
Nhưng mà những ngày gần đây, hoa hải đường màu trắng bỗng trở thành cơn sốt, có cây lên tới hàng tỷ đồng.
Liệu đây là giá trị thực hay lại là chiêu thổi giá của một số đối tượng như hoa lan đột biến trước đây?
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Và thậm chí là 1 tỷ đồng.
Những ngày gần đây, hoa hải đường trắng được giao bán rầm rộ trên mạng xã hội và nhiều hội nhóm.
Dù ít được nhìn thấy hải đường trắng, nhưng khi biết mức giá sốc được chốt trong các vụ giao dịch, nhiều người không khỏi bất ngờ và đặt nhiều dấu hỏi.
Hoa hải đường thì nó chỉ tầm khoảng 200-300.
Thường mà mua cành thì chỉ độ khoảng 20-30 nghìn một cành để cắm. Thế nhưng mà thấy thì bảo đợt này thì không hiểu làm sao cái hoa hải đường màu trắng đấy nó có đẩy cái giá sốt lên rất là cao.
Nó quá mức bình thường thì sẽ khiến cho người ta có cái cảm giác ngạc nhiên.
Và người ta sẽ đặt dấu hỏi là cái giá này là có thực hay không, hay là nó được tạo dựng.
Và có thực là có những cái giao dịch đấy không.
Theo các chuyên gia, hoa bạch hải đường đã sinh trưởng phát triển ở vùng núi phía Bắc từ hàng trăm năm nay, nhưng thường chỉ thấy màu đỏ do trước đây người dân chỉ chú trọng phát triển dòng hoa này để phù hợp với Tết.
Những biến dị về màu sắc hay hình dạng của các loại cây hoa rất bình thường.
Cũng theo các chuyên gia, với công nghệ hiện nay, việc nhân giống loại cây này không khó nên mọi người cần hết sức cảnh giác với các chiêu trò làm giá để tránh rủi ro.
Hải đường cũng không phải là loài hoa đặc sắc, cũng không hề có nghiên cứu nào cho thấy loài cây này có tác dụng với sức khỏe.
Đến nay ở Việt Nam chưa có nhiều nghiên cứu về cây hải đường.
Bởi vì cây hải đường nó cũng không có cái gì đặc biệt, nó không mang lại cái giá trị kinh tế cao.
Muốn tạo ra một cái giống hoa màu như ý muốn ấy, thì chỉ cần cấy cái gen đó vào một cái cây trà bình thường thôi, thì hoặc là lai tạo cây hải đường mọc ở trên núi tự nhiên.
Có thể là lai tạo giữa màu đỏ vẫn có thể ra được màu trắng.
Đường nó không phải là cái đẹp lắm.
Chúng ta thấy là nó là cây một cái hoa, hoa bình thường.
Hoặc kém cho nhiều.
Loại hoa khác.
Gia vị về thuốc mà thì cái đó là không hoàn toàn không đúng.
Bà con thì mắc mưu.
Cho nên là qua cái bài học của lan đột biến ấy, thì đến cái cây này thì bà con phải lưu ý.
Có lẽ là còn nhiều vấn đề khác.
Đến giai đoạn này khoa học kỹ thuật nó phát triển mạnh rồi.
Bà con mình cố gắng là phải lắng nghe đầy đủ thông tin khoa học, chớ nghe những chuyện mà lừa đảo.
Sau nhiều ngày thổi giá, thị trường Bạch Hải Đường bắt đầu có dấu hiệu hạ nhiệt sâu, giá cây đã giảm xuống chỉ còn vài chục triệu.
Các chuyên gia nhận định cơn sốt này sẽ nhanh qua đi, nhưng người dân cần cảnh giác với các chiêu trò làm giá sốt ảo tương tự.